Trong cuộc họp báo diễn ra tại Kiev với Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã loại trừ khả năng khởi động các cuộc đàm phán hòa bình với Nga.
Tổng thống Ukraine phủ nhận thông tin cho rằng các nước phương Tây đang gây áp lực buộc ông phải bắt đầu đàm phán với Nga.
Ông nhấn mạnh vấn đề mấu chốt lúc này là việc Nga kiểm soát bầu trời và giải pháp cho vấn đề là cung cấp cho Kiev máy bay chiến đấu F-16.
Tổng thống Zelensky cũng thừa nhận rằng cuộc xung đột ở Trung Đông đã làm phân tán sự chú ý khỏi Ukraine, đồng thời.
Bày tỏ hy vọng xung đột ở Trung Đông sẽ sớm kết thúc.
Trong khi đó, Chủ tịch EC bà Leyen cho hay, ủy ban này sẽ sớm công bố gói trừng phạt thứ 12 của Liên minh châu Âu nhằm vào Nga.
Bao gồm các lệnh cấm xuất nhập khẩu mới cũng như là siết chặt trần giá dầu.